Thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại nước ta.
Thưa quý vị, tính đến 18 h ngày hôm nay mùng 10 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc COVID-19 mới.
Đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên.
Tính đến 18 giờ ngày 10 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc COVID-19 mới, đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.385 ca.
Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.125 ca, số ca còn đang điều trị là 125 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 20.743 người.